Ngày hôm nay 30 tháng 7, Bộ Công an tổ chức hội thảo khoa học 75 năm Công an Nhân dân xây dựng chiến đấu trưởng thành.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Và Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Dự hội thảo có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các lãnh đạo nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đại diện các ban bộ ngành ở trung ương và địa phương.
Phát biểu tại hội thảo, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, để mãi mãi xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải chủ động hơn nữa.
Nhận diện các nguy cơ thách thức, xác định rõ nguyên nhân khách quan, chủ quan của những tồn tại hạn chế, tích cực đổi mới.
Tập trung lãnh đạo, đồng sức đồng lòng, triển khai thực hiện quyết liệt, có hiệu quả để có thể đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình hiện nay.
Lực lượng công an nhân dân phải giữ vững vai trò lãnh đạo của Đảng đối với công an nhân dân.
Yếu tố tiên quyết cho mọi thành công trong thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Sự lãnh đạo của Đảng là nhân tố quyết định thắng lợi trong thực hiện nhiệm vụ chính trị của Công an Nhân dân.
Đảng lãnh đạo Công an Nhân dân tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt.
Đây là vấn đề có tính nguyên tắc, được xuất phát từ yêu cầu nhiệm vụ của Đảng.
Từ tính chất, đặc điểm, nhiệm vụ chính trị của công an nhân dân.
Giữ vững sự lãnh đạo tuyệt đối, trực tiếp về mọi mặt của Đảng là nhân tố quyết định để Công an Nhân dân.
Trở thành lực lượng vũ trang trọng yếu, sắc bén, tin cậy của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.